Chiều nay, Công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên phá chuyên án bắt một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 15 giờ tại khu vực bản Co Luống, xã Nong Luống, huyện Điện Biên, các lực lượng đã bắt quả tang đối tượng Lò Văn Pọm có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tang vật gồm 4 bánh heroin có khối lượng khoảng 1,4 kg và 30 túi ni lông màu xanh, bên trong có chứa 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Pọm khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng lạ mặt bên kia biên giới đưa về Điện Biên tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ. Lò Văn Pọm là đối tượng nghiện ma túy lâu năm và đã có nhiều tiền án tiền sự.
Trong khi đó, ba đối tượng cùng tăng vật là 1 kg ma túy dạng đá, 2.000 viên ma túy tổng hợp cũng vừa bị lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Trường Giang, Trần Trí Nghĩa và Trần Hậu Hiếu. Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 1 kg ma túy dạng đá, 2.000 viên hồng phiến, một xe ô tô Innova màu đen, 26 triệu đồng tiền mặt, 5 điện thoại di động các loại và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Qua đấu tranh với các đối tượng, được biết từ đầu năm đến nay, đối tượng Nguyễn Trường Giang thường xuyên qua lại khu vực biên giới để mua ma túy về bán cho các điểm bán lẻ ma túy ở các địa bàn huyện Thạch Hà, Can Lộc, Cẩm Xuyên, Lộc Hà và thành phố Hà Tĩnh để kiếm tiền tiêu xài.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, Nguyễn Hoàng Quốc Vương sinh năm 1992, trú tại xã Phước Sơn, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận, đã có hành vi điều khiển xe gắn máy cố ý vượt rào chắn.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín khu vực cầu Móng, phường Bảo An, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Phát hiện đối tượng khả nghi, lực lượng chức năng truy đuổi và yêu cầu Vương dừng lại. Tuy nhiên, Vương vẫn tăng tốc và lao xe vào lực lượng chức năng. Hậu quả làm đồng chí đại úy Tô Văn Lương, cảnh sát khu vực phường Bảo An bị thương và hư hỏng xe.
Hiện công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Hoàng Quốc Vương, tiến hành các thủ tục kiểm tra y tế và lập hồ sơ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời qua kiểm tra phát hiện đối tượng Vương dương tính với ma túy.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1962, nguyên quyền Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 3 năm 2015, thông qua mối quan hệ quen biết, anh Lê Văn Đề đã đến gặp và nhờ Nguyễn Thanh Hải.
Khi đó đang giữ chức vụ Phó Giám đốc Sở Công Thương, kiêm Tri cục trưởng Tri cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương.
Giúp đỡ để được tuyển vào làm công chức tại Tri cục Quản lý thị trường tỉnh.
Với lời hứa hẹn chạy việc thành công, Hải đã liên tục đưa ra những thông tin không có thật.
Về việc được giao biên chế và quyền ký hợp đồng lao động để anh Đề tin tưởng giao tiền.
Trong thời gian từ tháng 3 năm 2015 đến tháng 8 năm 2019, anh Đề đã hai lần chuyển tiền cho Hải.
Với tổng số tiền 300 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau một thời gian chờ đợi, việc làm chưa có và toàn bộ số tiền đưa cho Hải cũng không được trả lại.
Anh Đề đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan chức năng.
Ngoài anh Đề thì Hải cũng nhận tiền để chạy biên chế cho một số trường hợp khác.
Những người này đã gửi đơn tố giác đến cơ quan công an.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin nhanh 20 giờ của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin tiếp tục ghi nhận thêm 17 trường hợp dương tính mới.
Với virus SARS-CoV-2 thuộc 7 chùm ca bệnh.
Như vậy là Hà Nội đã ghi nhận 38 trường hợp dương tính kể từ đêm qua cho đến nay.
Vào chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội phát đi thông báo tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã đến cửa hàng bán hoa quả có địa chỉ tại số 39 ngõ 145 đường Cổ Nhuế, tổ dân phố Chù 2, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm.
CDC Hà Nội yêu cầu những người đã đến khu vực này trong khoảng thời gian từ 7 giờ sáng ngày 18 tháng 7 đến 17 giờ chiều ngày 22 tháng 7.
Tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thành phố Biên Hòa đã quyết định tạm dừng các hoạt động kinh doanh ăn uống, thức ăn đường phố.
Để phòng chống dịch kể từ 12 h ngày 23 tháng 7.
Cũng trong ngày hôm nay, tỉnh Ninh Thuận ghi nhận ca tử vong đầu tiên, bệnh nhân có tiền sử bệnh nền.
Đó là bệnh nhân sinh năm 1952 ở thôn Tân Đức, xã Phước Hữu, huyện Ninh Phước.
Bệnh nhân có tiền sử bệnh nền như là đái tháo đường và tăng huyết áp.
Hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương tổ chức họp báo.
Cung cấp thông tin về tình hình phòng chống dịch trên địa bàn.
Chủ trì cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh khẳng định.
Tỉnh đang thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ để dồn các vùng đỏ thành điểm nhỏ.
Dần dần mở rộng vùng xanh, khẩn trương test nhanh kháng nguyên cho khoảng 1,8 triệu dân.
Để phát hiện và đưa f ra khỏi cộng đồng.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương.
Từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 22 tháng 7 năm 2021, tỉnh Bình Dương đã ghi nhận 5.414 ca mắc COVID-19.
Chỉ tính riêng trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư thì đã có 5.368 ca mắc xuất hiện.
Ở tất cả 9 địa phương trong tỉnh.
Đặc biệt, những ca dương tính đã xuất hiện trong các doanh nghiệp đan sen.
Với các khu nhà trọ đông công nhân.
Mặc dù Bình Dương đã thực hiện giãn cách xã hội toàn tỉnh.
Nhưng với tốc độ lây lan mạnh của biến chủng Delta.
Nhiều ca bệnh được phát hiện tại cơ sở y tế qua test nhanh.
Cho thấy là nguồn bệnh đã có nhiều trong cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh đang tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên kết hợp real time PCR cho 1,8 triệu dân.
Ưu tiên triển khai test nhanh tại các công ty, xí nghiệp và tầm soát.
Bằng phương pháp lấy mẫu gộp cho người dân sinh sống trong các khu vực có nguy cơ cao.
Song song với công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì tại các địa phương có dịch đang áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lực lượng công an cơ sở còn được giao nhiệm vụ nòng cốt.
Trong việc cắm chốt, hướng dẫn nhân dân an tâm thực hiện các biện pháp cách ly phong tỏa theo đúng quy định.
Hơn một tháng nay, từ khi thành phố Đà Nẵng có dịch, các cán bộ công an phường đã trực chiến 100% quân số.
Tại đơn vị để kịp thời có mặt giải quyết những tình huống phức tạp.
Khu vực đường Hoàng Tăng Bí, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch luôn trong trạng thái nghiêm ngặt.
Bên cạnh việc phong tỏa toàn phường, tại các khu dân cư còn hình thành thêm 13 điểm.
Chốt cách ly có sự bảo vệ giám sát của lực lượng công an phường cùng các hội đoàn thể địa phương.
Bằng sức trẻ và nhiệt huyết sẵn có, việc tham gia đứng chốt cách ly y tế.
Đối với Trung úy Nguyễn Đình Trực, cán bộ công an phường, giờ đây đã trở nên quen thuộc.
Phát sinh các ca F0 thì chúng tôi tổ chức chốt chặn ngay tại các khu vực có ca F0.
Tinh thần anh em cũng rất là nhiệt huyết, rất là tinh thần trách nhiệm.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trong cái việc mà phòng chống dịch.
Cũng như là trong quá trình chốt chặn tại các khu dân cư.
Cũng giống như Trung úy Trực, Trung úy Nguyễn Đỗ Phú Quốc, cán bộ công an quận Cẩm Lệ.
Được tăng cường tham gia trực chốt nơi cửa ngõ ra vào bến xe trung tâm thành phố hơn một tuần nay.
Với số lượng con người và phương tiện khá đông.
Nên việc kiểm tra, giám sát cũng đòi hỏi phải được tiến hành chặt chẽ.
Buộc quay đầu xe đối với những trường hợp không đủ điều kiện vào khu vực phong tỏa.
Anh em cố gắng là chỉ bảo nhau và trên tinh thần thì.
Không bỏ sót và không để chót lọt các trường hợp nhiệt độ cao.
Hoặc là các có biểu hiện sốt đi vào vùng dịch và kiểm soát từ trong ra ngoài.
Không chỉ thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Lực lượng công an cơ sở còn sẵn sàng hỗ trợ người dân tại các khu cách ly, phong tỏa.
Phối hợp với các tổ covid cộng đồng, giám sát chặt chẽ và hướng dẫn người dân.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS CoV 2 đảm bảo quy định.
Sự nhiệt tình, trách nhiệm của các chiến sĩ công an đã.
Khiến bà con cảm thấy vui vẻ và yên tâm hơn.
Anh em có cái chốt rất là nhiệt tình và đồng thời là thường xuyên túc trực 100%.
Lúc nào cũng có mặt, đó là tạo được cái hình ảnh người công an nhân dân đối quan tâm sâu sát đến nhân dân.
Và tỏ cái thái độ rất là nghiêm túc trong cái việc mà thực thi nhiệm vụ hài hòa với nhân dân.
Hơn lúc nào hết, mỗi chiến sĩ công an cơ sở.
Ý thức được trách nhiệm của mình trước Đảng, trước nhân dân vào thời điểm này.
Dẫu có trực chiến thường xuyên hay phải đối mặt với những nguy cơ khó lường của dịch bệnh covid mười chín.
Họ vẫn nỗ lực từng ngày vì sự an toàn, bình yên của mỗi gia đình, người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, hiện nay tại nhiều quốc gia trên thế giới, đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và tại Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Để đẩy lùi đại dịch, cùng với việc thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Việt Nam đang nỗ lực triển khai chiến lược tiêm vaccine với nhiều mũi nhọn.
Bao gồm thúc đẩy ngoại giao vaccine để tiếp cận các nguồn vaccine trên thế giới.
Đẩy mạnh chuyển giao công nghệ sản xuất thử nghiệm vaccine trong nước.
Và tích cực triển khai tiêm chủng.
Tất cả nhằm phân đấu đến hết quý I năm hai nghìn hai mươi.
Việt Nam sẽ đạt miễn dịch cộng đồng với hơn 70% dân số được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cách đây ít ngày, một số trang thông tin nước ngoài đã đưa ra bảng so sánh về số lượng vaccine và.
Tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín của các nước Đông Nam Á.
Trong đó cho rằng Việt Nam phải mất hơn 10 năm nữa mới có thể tiêm được vaccine cho 75% dân số.
Tuy nhiên, theo giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh, Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trưởng ban điều hành dự án tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Thì đây là những nhìn nhận không chính xác và không có cơ sở.
Hiện nay thì chúng ta có các nguồn vaccine khác nhau.
Ví dụ như nguồn vaccine của Covax Facility và một số.
Chính phủ các nước trao tặng cho nhân dân Việt Nam.
Trong tuần này thì chúng tôi sẽ tiếp nhận 3 triệu liều vắc xin Moderna.
Của chính phủ Mỹ trao tặng thông qua cơ chế COVAX Facility.
Và các cái vaccine khác mà do chúng ta đặt mua.
Trong tuần này chúng ta sẽ nhận hơn triệu liều.
Để chiến thắng dịch bệnh, Việt Nam xác định việc tiếp cận và tiêm chủng vaccine.
Là giải pháp quan trọng hàng đầu.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ đã sớm dự báo.
Chỉ đạo toàn diện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Để tiêm miễn phí cho người dân, Thường trực Chính phủ đã báo cáo.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội phê duyệt 12.100 tỷ đồng.
Nguồn tiết kiệm chi năm 2020 để mua vaccine phòng dịch covid mười chín.
Xác định chiến lược vaccine phải đi đường dài.
Quỹ vaccine phòng covid mười chín cũng chính thức được thành lập vào ngày năm tháng 6.
Để huy động sự chung tay góp sức của người dân.

chỉ đạo toàn diện công tác phòng chống dịch covid mười chín

Nam. Thế rồi vấn đề thứ hai là chúng ta có cái.
quỹ vaccine phòng covid mười chín cũng chính thức được thành lập vào ngày năm tháng sáu
Để thiết lập các nhà máy sản xuất vaccine của chúng ta.
đến tháng sáu
Thiếu hụt.
đến tháng chín
Trên toàn cầu.
Ngoại giao vaccine đã và đang được Việt.

Các cuộc điện đàm tiếp xúc của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội với lãnh đạo nhiều quốc gia.
Đều có một thông điệp chung, đó là mong muốn các quốc gia tạo thuận lợi để Việt Nam tiếp cận nguồn cung.
Cũng như công nghệ sản xuất vaccine phòng covid mười chín.
Với nhiều nỗ lực đàm phán, đến nay ngoài 105 triệu liều vaccine đã cam kết và ký hợp đồng.
Việt Nam đang tiếp tục đàm phán để có được 70 triệu liều khác.
Như vậy, dự kiến đến đầu năm 2022, Việt Nam sẽ có tổng cộng 175 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Hiện Việt Nam đã nhận hơn 10,6 triệu liều vaccine phòng COVID-19, trong đó triển khai tiêm khoảng 4,3 triệu liều.
Mục tiêu chiến lược vắc xin là tiêm miễn phí hàng năm cho nhân dân để đạt được sự miễn nhiễm cộng đồng trên toàn quốc của chúng ta.
Để đạt được mục tiêu này, chúng ta phải thực hiện.
Được việc có đủ vaccine cho nhân dân từ nguồn nhập khẩu và tự sản xuất ở trong nước.
Và mọi người đều bình đẳng, công bằng trong tiếp cận vaccine.
Có vaccine rồi, chúng ta phải thực hiện tiêm chủng miễn phí cho nhân dân, đảm bảo kịp thời, an toàn và hiệu quả.
Tôi đã từng nghĩ và trao đổi với không ít bạn bè quốc tế.
Là khi chúng ta có những cái thành công bước đầu trong cái việc khống chế dịch bệnh.
Thì nó thể hiện một cái hệ thống chính trị vững mạnh.
Thể hiện một cái quyết tâm rất cao của các cái cấp lãnh đạo, các cái cơ quan có trách nhiệm đấy.
Dự kiến trong quý 3 và quý 4 năm 2021, Việt Nam sẽ nhận khoảng 91,5 triệu liều.
Có được những liều vaccine quý giá khi tình hình khan hiếm đang diễn ra trên toàn cầu.
là nỗ lực của các cơ quan
Lực của toàn hệ thống chính trị, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội.
Sự chung tay của người dân, doanh nghiệp.
Lòng tin của người dân, doanh nghiệp vào Đảng, nhà nước cũng như niềm tin vào vaccine.
Sẽ giúp Việt Nam sớm thoát khỏi đại dịch.
Chiến lược ngoại giao vaccine đã mang lại hiệu quả bước đầu.
Tuy nhiên thì lượng vaccine này chưa thể giúp cho chiến lược vaccine của Việt Nam về đích.
Bởi theo tính toán thì nước ta cần tới 150 triệu liều vaccine để tiêm cho 70% dân số.
Trong khi đó.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết là nguồn cung vaccine hiện đang bị thiếu hụt nghiêm trọng.
Trên phạm vi toàn cầu và điều này ảnh hưởng đến khả năng tiếp cận vaccine của Việt Nam.
Do vậy, đẩy mạnh nghiên cứu, phát triển vaccine trong nước là giải pháp căn cơ lâu dài.
Song song với đó, các kịch bản phương án tổ chức chiến dịch tiêm vaccine quy mô lớn nhất.
Trong lịch sử cũng khẩn trương được triển khai.
Ngay từ khi dịch Covid-19 bùng phát, chính phủ đã có các chỉ đạo quyết liệt.
Linh hoạt, đẩy mạnh nghiên cứu, chuyển giao công nghệ và sản xuất vaccine phòng.
Covid 19 trong nước.
Thực hiện chỉ đạo đó, các doanh nghiệp, nhà khoa học đang nỗ lực ngày đêm.
Để nghiên cứu phát triển vaccine phòng covid mười chín made in Việt Nam.
Để có sản phẩm trong nước nhanh nhất, sớm nhất, chính phủ cũng chỉ đạo cắt giảm tối đa.
Các quy trình thủ tục cản trở việc nghiên cứu, chuyển giao sản xuất vaccine.
Đến nay, cả nước có hai nhà sản xuất đang nghiên cứu phát triển vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, vaccine Nanocovax đã được phê duyệt thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Ngoài ra, sau nhiều lần đàm phán.
Công ty vaccine và sinh phẩm số 1 và Biotech đã chính thức gia công.
Đóng ống vaccine Sputnik V của Nga.
Với những nỗ lực của các nhà khoa học, Việt Nam phấn đấu cuối năm 2021.
Hoặc chậm nhất đầu năm 2022 sẽ có một nhà máy sản xuất vaccine quy mô lớn đi vào hoạt động.
Hiện nay các cái nghiên cứu ở giai đoạn 2 đã khẳng định là các cái đối tượng tham gia thử nghiệm.
Đều an toàn, có tính sinh miễn dịch và có khả năng trung hòa.
Cái virus COVID-19 ở trong phòng thí nghiệm cũng như các cái virus sống ở trong phòng thí nghiệm.
Song song với nỗ lực đảm bảo nguồn vaccine, các kịch bản phương án tổ chức chiến dịch tiêm vaccine.
Quy mô lớn nhất trong lịch sử cũng khẩn trương được triển khai.
Với sự tham gia của nhiều lực lượng như y tế, quân đội, công an và các bộ ngành.
Thực hiện nguyên tắc tiêm đến đâu an toàn đến đó, Bộ Y tế cũng đã xây dựng quy trình và tập huấn.
Cho các địa phương từ vấn đề bảo quản, phân phối, tổ chức tiêm.
Với hệ thống y tế phân cấp rất bài bản, mục tiêu của chiến dịch là đến hết quý 1 năm 2022.
Sẽ tiêm 150 triệu liều vaccine covid mười chín cho 70% dân số.
Bộ Y tế cũng đã thành lập hai cái tiểu ban. Thứ nhất là cái tiểu ban về giám sát chất lượng vaccine. Thì.
Có trách nhiệm là giám sát toàn bộ cái quá trình mà chúng ta từ khâu tiếp nhận.
Bảo quản, vận chuyển vaccine ở các tuyến.
Và một cái tiểu ban thứ hai nữa đó là tiểu ban về an toàn tiêm chủng.
Và tiểu ban này thì có cái trách nhiệm trong cái việc mà giám sát, kiểm tra về cái việc sử dụng vaccine đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Để mọi người dân được tiếp cận vaccine bình đẳng, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương.
Thực hiện nghiêm yêu cầu phân bổ vaccine theo nguyên tắc công bằng, công khai, minh bạch, linh hoạt, hiệu quả.
Đặc biệt, chú trọng chỉ đạo.
Thực hiện chiến dịch tiêm vaccine bảo đảm đúng đối tượng, kịp thời, an toàn, ưu tiên các đối tượng theo quy định của chính phủ.
Chấn chỉnh ngay và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có trong quá trình phân bổ và tổ chức tiêm vaccine.
Việc phân bổ vaccine nó dựa trên một số các nguyên tắc rất cơ bản mà theo cái chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Vấn đề thứ nhất là ưu tiên cho những cái vùng có dịch, và trong cái vùng có dịch như vậy thì ưu tiên cho những khu vực mà có dịch nhiều nhất.
Vấn đề thứ hai là ưu tiên cho những cái địa bàn.
Những cái địa phương mà có nhiều cái khu công nghiệp, những cái địa phương mà có cái đầu tàu phát triển kinh tế.
Đảm bảo vấn đề về tăng trưởng cũng như phát triển về mặt kinh tế.
Thế rồi ưu tiên cho những cái địa phương mà nơi giao lưu đi lại, những cái vùng biên giới.
Và tất cả những cái địa phương mà có nhiều yếu tố nguy cơ và dựa trên cái đó thì chúng ta đã phân bổ vaccine cho các địa phương đó.
Với lượng vaccine phòng covid mười chín có được và sự nỗ lực của chính phủ, các bộ, ban ngành, địa phương.
Cùng sự đồng lòng ủng hộ của người dân cả nước.
Hy vọng dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.
Thưa quý vị, vậy là sau 14 ngày giãn cách theo chỉ thị số 16, hôm nay ngày 23 tháng 7.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm đã ký chỉ thị khẩn số 12 liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây được xem là kịch bản thứ hai trong ba kịch bản mà thành phố đã chuẩn bị từ trước.
Đó là khi thành phố chưa kiểm soát được và dịch vẫn gia tăng.
Lúc này sẽ tiếp tục chỉ thị 16 một thời gian và có thể thực hiện 16 cộng ở một số địa phương.
Chỉ thị khẩn có những nội dung đáng chú ý sau.
Thứ nhất, tập trung đẩy mạnh tuyên truyền sâu rộng đến người dân thực hiện giãn cách và các biện pháp phòng chống dịch.
Thứ hai, tăng cường kiểm tra, giám sát đôn đốc thực hiện nghiêm các quy định về giãn cách.
Trong các khu phong tỏa, khu cách ly và các gia đình có các ca F0, F1 cách ly tại nhà.
Thứ ba, thu hẹp diện các nhóm đối tượng hoạt động trong thời gian thực hiện chỉ thị mười sáu.
Nhằm hạn chế tối đa các hoạt động việc đi lại khi không thực sự cần thiết, cấp bách.
Thứ tư, tăng cường công tác truyền thông chủ động, hiệu quả, an dân.
Hạn chế tối đa đưa tin một chiều thiếu kiểm chứng, gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Theo đó, cả hệ thống chính trị sẽ vào cuộc từ thành phố đến cơ sở.
Thời gian cao điểm 2 tuần tới có ý nghĩa quyết định đối với kết quả phòng chống dịch của thành phố.
Ngay sau khi Thành ủy ra chỉ thị khẩn số 12, chiều cùng ngày.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã có cuộc họp để khẩn trương triển khai các nội dung, kế hoạch của chỉ thị này.
Mặc dù đã cố gắng kiểm soát tình hình dịch bệnh trên địa bàn, nhưng số ca nhiễm vẫn tăng cao.
Đa số tại các khu phong tỏa, cho thấy việc quản lý tại các khu phong tỏa chưa thực sự chặt chẽ.
Các giải pháp theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ chưa được thực hiện đồng bộ.
Chính vì vậy, thành phố đã chuẩn bị phương án cho chỉ thị 16 tăng cường.
Với các giải pháp mạnh hơn nữa trong những ngày sắp tới.
Với mục tiêu hạ thấp số ca nhiễm mới và tập trung điều trị các ca bệnh nặng, giảm tỷ lệ tử vong.
Trong đó vẫn tập trung vào các nhóm giải pháp chính.
Ngoài ra sẽ tăng thêm một số giải pháp mạnh hơn nữa theo đúng tinh thần chỉ thị 12 của Thành ủy.
Tiếp tục tổ chức lấy mẫu xét nghiệm đúng trọng tâm, trọng điểm để mở rộng vùng xanh, thu hẹp vùng đỏ.
Các địa phương phải thật quyết liệt, tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc thực hiện nghiêm các quy định về giãn cách.
Nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân và cá nhân.
Như vậy, sau 5 lần kéo dài thực hiện giãn cách xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh sắp tới sẽ thực hiện giãn cách đến ngày 1 tháng 8 với năng lực điều trị Covid-19 theo hệ thống 5 tầng.
Thành phố hy vọng sẽ giúp nâng cao năng lực cách ly điều trị và kéo giảm tử vong xuống mức thấp nhất.
Chiến lược cốt lõi là thực hiện nghiêm giãn cách, tuy nhiên vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
thành phố hy vọng sẽ giúp nâng cao năng lực cách ly điều trị và kéo giãn cách đến ngày một tháng tám với năng lực điều trị và kéo giảm tử vong xuống mức thấp nhất

Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã có văn bản số 2443 ký ngày 22 tháng 7 đề xuất Bộ Y tế hỗ trợ nhân lực tham gia phòng chống dịch Covid-19.
Với 1.000 bác sĩ, hơn 4.000 điều dưỡng kỹ thuật viên và hơn 2.000 nhân viên có chuyên môn y tế tham gia lấy mẫu xét nghiệm.
Động thái này cho thấy thành phố trong công tác phòng chống dịch theo chỉ thị 16.
Tăng cường sắp tới.
Tiếp theo là một thông tin đáng chú ý khác.
Trước tình trạng nguồn dự trữ đang dần cạn kiệt, nhiều bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn cấp kêu gọi người dân đi hiến máu.
Kể từ ngày 9 tháng 7, thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hầu hết hoạt động hiến máu tại thành phố bị hủy, bị ngưng tổ chức, dẫn đến lượng máu dự trữ tại ngân hàng máu đang giảm dần.
Số lượng túi máu tiếp nhận chỉ đạt 30 năm mươi túi một ngày.
Tức chỉ bằng 1/10 lượng máu tp hcm cần để cung cấp cho gần 150 bệnh viện trong thành phố.
Trong đó có các bệnh viện đang điều trị covid mười chín.
Hiện kho lưu trữ máu tại Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp hcm dự kiến trong 7 ngày tới sẽ chạm đến ngưỡng báo động dưới 3.000 túi máu.
Tại Bệnh viện Chợ Rẫy, lượng máu dự trữ tại trung tâm cũng chỉ còn 2.198 đơn vị.
Trong khi lượng máu sử dụng trong cấp cứu và điều trị cho các bệnh nhân tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Ở thời điểm hiện tại trung bình 200 đến 300 đơn vị một ngày.
Trước tình hình này, các bệnh viện đều khẩn thiết kêu gọi lãnh đạo thành phố Thủ Đức và 22 quận quyện quan tâm.
Duy trì lịch hiến máu tại địa phương với quy mô phù hợp, tổ chức hẹn người hiến máu chia theo nhiều khung giờ.
Để vừa đảm bảo an toàn cho người hiến, vừa giúp người bệnh có đủ máu cho cung cấp và điều trị.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện các biện pháp khẩn trương và quyết liệt để ngăn chặn sự lây lan của dịch Covid-19.
Một trong những giải pháp đó là chiến dịch cao điểm phun tiêu độc khử khuẩn trên toàn địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ hôm nay thì Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ các quận huyện trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến sẽ diễn ra trong 7 ngày.
Và Bộ Tư lệnh đề nghị các địa phương nắm rõ tình hình dịch bệnh tại khu vực.
Để mà có cái phương án đề xuất những cái khu vực phun khử khuẩn cho hợp lý.
Hiện nay, dịch bệnh trên địa bàn tp hcm vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thành phố đang dùng mọi biện pháp để ngăn chặn không chế dịch bệnh với phương châm.
Kịp thời hơn, quyết liệt hơn, rộng khắp hơn, hiệu quả hơn.
Tiến hành tiêu độc khử khuẩn toàn thành phố để tiêu diệt các virus gây bệnh phát tán trong không khí.
Và bám trên bề mặt, góp phần hạn chế sự lây nhiễm trong cộng đồng.
các dịch vệ bệnh trên địa bàn tp hcm vẫn còn diễn biến phức tạp
21 quận huyện và thành phố Thủ Đức để tham gia đồng bộ, đồng loạt với quy mô thời gian là 7 ngày, trước mắt là 7 ngày. Sau đó căn cứ thì thực tế chúng tôi tiếp tục huy động điều hành để thực hiện cái nhiệm vụ tiêu độc khử khuẩn trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi đã chuẩn bị một cái nguồn nhân lực khoảng 6 tấn thuốc khử khuẩn Cloramin B để bảo đảm phục vụ cho cái phun đợt này. Tôi tin tưởng rằng là với cái
Cao điểm này chúng tôi sẽ góp phần để làm giảm thiểu và tạo cái môi trường trong lành trên địa bàn thành phố.
Góp phần thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ phòng chống dịch.
Trong ngày đầu tiên, 16 xe của Bộ Tư lệnh Tp Hcm chia làm hai đoàn tiến hành tiêu độc khử khuẩn tại thành phố Thủ Đức và huyện Bình Chánh.
Bao gồm các trục đường chính, khu dân cư và các điểm nóng đang có tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.

Lưu giữ các F0 mà chưa đưa vào các bệnh viện.
Đối với lực lượng vũ trang thành phố Thủ Đức cũng đã tổ chức phun khử khuẩn trên toàn diện địa bàn thành phố.
Trong quá trình phun khử khuẩn, lực lượng chức năng còn tiến hành tuyên truyền để nhân dân đồng tình tin tưởng vào các chủ trương chính sách phòng chống dịch của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, thành phố.
Có ý thức tự bảo vệ mình, thực hiện tốt chủ trương mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài trong phòng dịch.
Thưa quý vị, trong những ngày thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 16 thì đây là thời điểm mà các phương tiện vận tải hàng hóa, vận tải hành khách công cộng phải ngừng hoạt động.
Với tinh thần chia sẻ, chung tay dập dịch, nhiều tổ chức cá nhân đã mở những chuyến xe phi lợi nhuận vận chuyển miễn phí các mặt hàng nhu yếu phẩm hay là người dân trong trường hợp cấp bách.
Kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thì trung bình thì mỗi ngày tại đây sẽ tiếp nhận hàng chục tấn gồm hàng nông sản.
Thịt cũng như là thủy hải sản. Và sau khi tiếp nhận tại đây thì đơn vị sẽ bố trí phân phát lên xe và chia đều đi các cái điểm cần được hỗ trợ.
Các điểm cần được hỗ trợ là những bếp ăn thiện nguyện, khu vực đang thực hiện cách ly tập trung.
Thay vì nằm ở bãi vì ngưng hoạt động chở hàng thuê, thì những ngày này hơn chục chiếc xe tải loại 2,5 tấn đã cùng với các tài xế tham gia chương trình chuyến xe phi lợi nhuận.
Mỗi ngày họ sẽ tiếp nhận nguồn thực phẩm từ các tỉnh thành, các tổ chức mạnh thường quân gửi tới đồng bào.
Tp hcm, rồi thay họ chuyển những chuyến hàng này tới các điểm bếp cơm từ thiện.
Cũng tiếp nhận những nhu yếu phẩm cần thiết của các tỉnh thành.
Về đây sau là chúng tôi lại trở về những cái khu cách ly, những cái bếp ăn từ thiện ấy.
Sau đó từ bếp ăn từ thiện này chúng tôi lại chở đi các phần cơm ấy, giao cho những khu vực cách ly và những nơi khám chữa bệnh cần thiết.
Ngoài ra là chúng tôi cũng chở theo điều động theo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận Tân Phú yêu cầu chúng tôi chở những mặt hàng nhu cầu cần thiết.
Để chúng tôi cũng đáp ứng.
Còn tại các chung cư, từ nhu cầu thực tế, ban quản trị và ban quản lý chung cư đã thống nhất thành lập đội phản ứng nhanh hỗ trợ.
Cụ thể, trong thời gian phải giãn cách ở nhà, những chiếc xe sẽ được sử dụng để chở người đi bệnh viện khi cấp bách.
Trong thời gian giãn cách này thì các phương tiện đi lại khó khăn.
Một số người già yếu, một số người bị bệnh và cũng như là những sản phụ cần đi sinh.
Thì cũng rất là khó khăn trong việc kiếm xe để mà đi đến các bệnh viện để sinh.
Thì thật là may mắn vì sau đợt phát động của ban quản trị, ban quản lý chung cư.
Thì nhiều cư dân đã nhiệt tình hỗ trợ cũng như là sẵn sàng lái xe chở những trường hợp đó đến các bệnh viện.
Cũng muốn chung tay cùng thành phố, chung tay cùng với chung cư để hỗ trợ cho những hàng xóm của mình.
Có thể đi khám bệnh và chữa bệnh ở các bệnh viện trong mùa dịch này một cách dễ dàng.
Trước đó, để có phương tiện vận chuyển hàng ngàn gói thực phẩm.
Tới các khu cách ly của gian hàng siêu thị mini không đồng tại nhà văn hóa thanh niên thành phố.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm đã bố trí xe chuyên dụng.
Và chiến sĩ cảnh sát giao thông tới tham gia hỗ trợ.